Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định tạm cấp kinh phí hỗ trợ khẩn cấp cho các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thủ tướng Chính phủ quyết định tạm cấp 80 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2020.
Bổ sung kinh phí cho ba địa phương gồm Quảng Nam 20 tỷ đồng, Thừa Thiên Huế 20 tỷ đồng và Quảng Trị 40 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân các tỉnh căn cứ tình hình thực tế tại địa phương để phân bổ.
Quản lý sử dụng nguồn ngân sách trung ương hỗ trợ, cùng với ngân sách địa phương và các nguồn tài chính hợp pháp khác.
Thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn, thực hiện các cơ chế chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả thiên tai kịp thời.
Bảo đảm đúng đối tượng, đúng quy định, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng lợi dụng chính sách, sử dụng sai mục đích, tham nhũng lãng phí.